Kính thưa quý vị, theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm.
Cho đến nay thì đã có gần 3,9 triệu người dân thành phố đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng Covid-19.
Như vậy, tỷ lệ người dân trên 18 tuổi đã tiêm một mũi vaccine đạt 95,8%.
Đối với người trên 50 tuổi, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 cho nhóm này hiện đạt 95%, tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt 60%.
Trong văn bản góp ý dự thảo hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch Covid 19, thành phố đã đề xuất người tiêm hai mũi vaccine.
Có thể tham gia hoạt động công cộng không cần đủ 14 ngày.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm cũng vừa đề xuất vận dụng văn bản của Bộ Y tế.
Không bắt buộc xét nghiệm đối với cán bộ công chức viên chức người lao động.
Làm việc trực tiếp tại cơ quan đơn vị nhà nước đã tiêm đủ vaccine.
Hoặc là f đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng, giai đoạn từ ngày 1 tháng 10 đến hết năm 2021.
Thành phố tiếp tục đẩy mạnh tiêm vaccine.
Đối tượng ưu tiên tiêm gồm lực lượng tuyến đầu, người nguy cơ cao, người bệnh nền.
Người trên 50 tuổi, phụ nữ mang thai, lực lượng sản xuất và cho trẻ em.
Khi có hướng dẫn của Bộ Y tế và vaccine phù hợp.
Theo ban quản lý các khu chế xuất công nghiệp tp hcm, gần 128 công nhân.
Ở các khu công nghiệp, khu chế xuất cần tiêm vaccine.
Trong đó 46 lao động chưa tiêm mũi 1 và gần 83 người đang chờ mũi thứ.